Đoàn công tác số 6 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Lê Minh Trí.
Ủy viên Trung ương Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Vừa có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Thuận.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã công bố kế hoạch số 64 và quyết định số 65 của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về kiểm tra giám sát việc thanh tra vụ việc, khởi tố, điều tra, truy tố.
Xét xử các vụ án tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Theo chương trình kiểm tra, giám sát của đoàn tại tỉnh Ninh Thuận từ ngày 26 tháng 7 đến ngày 1 tháng 8.
Đoàn công tác sẽ kiểm tra giám sát tại 8 cơ quan đơn vị về những nội dung như công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo của cấp ủy, tổ chức Đảng đối với công tác phát hiện, xử lý tham nhũng.
Việc quán triệt triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về chống các biểu hiện suy thoái đạo đức.
Lối sống liên quan đến lợi ích nhóm, tiêu cực tham nhũng.
Đoàn công tác số 6 cũng đã nghe Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Thuận báo cáo về việc lãnh đạo chỉ đạo về phòng.
Chống và xử lý những trường hợp cán bộ, đảng viên tham nhũng từ năm 2011 đến nay.